Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố 4 bị can về hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng trong vụ án xảy ra tại Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam, Ban Quản lý Dự án Đường cao tốc Đà Nẵng, Quảng Ngãi và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án hình sự vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam, Ban Quản lý Dự án Đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi và các đơn vị liên quan.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự số 43C03 P13. Quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với 4 bị can về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại điều 298 Bộ luật hình sự năm 2015, gồm Nguyễn Tiến Thành, nguyên giám đốc Ban quản lý dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi, Hà Văn Bình, nguyên giám đốc gói thầu số 7, Ban quản lý dự án đường.

Mỹ vay tiền của Nguyễn Văn Tú số tiền 1 triệu đồng nhưng chưa trả dẫn đến mâu thuẫn.
Ngày 2 tháng 7 năm 2019, Tú nhờ anh Lục Văn Nghĩa trú tại huyện Bù Đăng trở vào dãy của Mỹ để đòi nợ.
Đến nơi Mỹ không có tiền trả nên dẫn tới đánh nhau.
Bị Tú dùng gậy tre hành hung, Mỹ lấy dao đuổi chém liên tiếp vào người Tú, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án xong, Mỹ đã trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 4 tháng 7 năm 2019, kẻ thù ác đã bị cơ quan cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Phước bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn trong dãy điều của một người dân tại xã Thọ Sơn, huyện Bù Đăng.
Liên quan đến vụ việc hai nhóm thanh niên truy sát nhau xảy ra vào tối ngày 9 tháng 11.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đang thụ lý điều tra vụ việc, đồng thời nhanh chóng truy bắt các đối tượng có liên quan.
Thời điểm trên, nhóm 6 thanh niên từ 21 đến 22 tuổi cùng trú tại thành phố Đà Nẵng đang ngồi nhậu.
Thì được hai cô gái đi cùng thông tin cho rằng.
Mình bị nhóm thanh niên ngồi khác bàn sàm sỡ. Trong lúc này nhóm của Huỳnh Công Xứng và Lê Quang Trường đã qua bàn bên lấy gậy gỗ dẫn đến đánh nhau.
Sự việc sau đó đã được can ngăn, tuy nhiên ngày hôm sau Xứng và Trường tiếp tục hẹn nhóm kia ra nói chuyện và chuẩn bị sẵn rất nhiều hung khí, sau đó xảy ra hỗn chiến.
Lúc này Xứng đã cầm kiếm chém một thanh niên nhóm bên kia khiến người này gục tại chỗ.
Thế vậy Trường tiếp tục dùng tay chân và gậy tiếp tục hành hung nạn nhân.
Tiếp sau đây là cụm tin vắn triệt phá các tụ điểm đánh bạc tại Vĩnh Long và Lâm Đồng.
Vào khoảng 13 h 30 phút ngày 14 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an huyện Tam Bình đã bắt quả tang 10 đối tượng gồm 7 nam 3 nữ trú tại tỉnh Vĩnh Long và tỉnh Sóc Trăng đang tham gia đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu tại nhà của Lê Văn Trề ở xã Long Phú, huyện Tam Bình.
Lực lượng công an đã thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng khoảng 60 triệu đồng.
Tám điện thoại di động và nhiều tăng vật có liên quan.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, Công an huyện Bảo Lâm vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Ngô Minh Đức, trú tại thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông, Phan Thanh Dân, trú tại huyện Bảo Lâm và khởi tố cho tại ngoại đối tượng Tự Quyết Thắng về tội đánh bạc.
Đây là các đối tượng bị công an huyện Bảo Lâm bắt quả tang đang đánh bạc tại nhà của đối tượng Tự Quyết Thắng ở xã Lộc An, huyện Bảo Lâm.
Trên chiếu bạc, lực lượng công an thu giữ gần 23 triệu đồng, các dụng cụ dùng để đánh bạc và tạm giữ 7 xe máy các loại. Được biết, Đức và Dân đều đã có hai tiền án về tội đánh bạc và mới ra tù.
Một lô hàng gồm 1.304 chiếc áo chống đạn đang chuẩn bị xuất đi nước ngoài vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tỉnh Bình Dương.
đối tượng bị công an thu giữ gần hai mươi ba triệu đồng các dụng cụ dùng để đánh bạc và tạm giữ bảy xe máy các loại được biết đức và dân đều đã có hai tiền án về tội đánh bạc và mới ra tù
một lô hàng gồm một ba trăm linh bốn chiếc áo chống đạn đang chuẩn bị xuất đi nước ngoài vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tỉnh bình dương
đối tượng bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tội đánh bạc và mới ra tù

Thưa quý vị, trong những ngày qua, dư luận xôn xao trước thông tin thương hiệu thời trang nổi tiếng 7am bị tố lừa dối khách hàng về nguồn gốc của sản phẩm.
nhập hàng trung quốc dù là tài lợi của những cái tiền trecht nếu thế có thể đưa đi perdit về b klimarked

Hàng 7am trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng đã đóng cửa để phục vụ công tác điều tra.
Và thương hiệu thời trang 7am có lừa dối khách hàng hay không vẫn đang là câu hỏi mà nhiều người quan tâm.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh.
Trước nghi vấn thương hiệu thời trang 7am lừa dối khách hàng về chất lượng và thương hiệu sản phẩm.
Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã tiến hành kiểm tra 5 cơ sở và tạm giữ hơn 9.000 sản phẩm.
Không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ, gồm 5.445 chiếc đầm, 409 chiếc chân váy.
Hai chiếc áo khoác, 838 chiếc áo, 279 chiếc quần, 124 bộ quần áo, 24 túi xách và 14 chiếc ví.
Công tác kiểm tra ban đầu thì đội quản lý thị trường thuộc số 14 có một số những cái kết luận ban đầu như sau.
Thứ nhất là tại cơ sở kinh doanh.
Các cái sản phẩm của công ty 7M chưa công bố chất lượng hợp quy đối với cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Đối với sản phẩm dệt may thì sau khi là làm các cái chứng nhận hợp quy.
Nó là một cái mặt hàng dệt may mà cần phải công bố hợp quy.
Sau khi công bố hợp quy thì mới được chính thức là đưa ra thị trường lưu thông.
Vấn đề thứ hai là quá trình kiểm tra thì chúng tôi cũng thấy là.
doanh nghiệp cũng chưa có thể đưa ra thị trường lưu thông
Bất kỳ một cái loại hóa đơn chứng từ gì liên quan hàng hóa.
Theo quy định của pháp luật thì lừa dối khách hàng là hành vi gian dối trong việc cân, đong, đo, đếm.
Đánh cháo loại hàng hoặc dùng thủ đoạn gian dối khác gây thiệt hại nghiêm trọng cho khách hàng khi thực hiện việc mua bán.
Như vậy có thể thấy, thời trang 7am đang có dấu hiệu lừa đảo khách hàng.
Thông qua việc nhiều sản phẩm của 7am khi bị Cục Quản lý Thị trường kiểm tra.
Đều chưa xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh sản phẩm do chính công ty sản xuất.
Cụ thể ở hành vi của 7M thì chúng ta cần phải thấy là chúng ta cần phải xác định là hai trường hợp.
Nếu trong trường hợp 7M cung cấp cho chúng ta được hợp đồng gia công với đơn vị cung cấp sản phẩm ở Trung Quốc.
Thì rõ ràng là 7M vẫn có thể có quyền được bảo hộ về cái chất lượng sản phẩm.
Tuy nhiên về mặt xuất xứ nguồn gốc thì phải giữ vững, giữ, tức là Made in China phải được nêu rõ trong sản phẩm.
Để tránh gây hiểu lầm với khách hàng.
Ở đây thì 7M lại thực hiện cái biện pháp là cắt mác xuất xứ Trung Quốc và dán vào đó là xuất xứ 7M.
Hoặc là ghi là sản xuất tại Việt Nam thì rõ ràng đây là một hành vi lừa dối người tiêu dùng.
Trong thời gian tới, Cục Quản lý Thị trường và cơ quan thuế sẽ làm rõ các sai phạm, trách nhiệm khác của doanh nghiệp này.
Trong việc xuất nhập khẩu, kê khai nộp thuế.
Nếu đủ căn cứ xử lý hình sự, sẽ chuyển hồ sơ sang cơ quan công an để xem xét giải quyết.
Trong trường hợp không đủ căn cứ để xử lý hình sự về các tội danh như trốn thuế, buôn lậu, lừa dối khách hàng.
Thì vẫn có thể xem xét trách nhiệm bằng chế tài hành chính nếu có vi phạm.
Theo điều 198 Bộ luật hình sự 2015 sửa đổi bổ sung 2017 thì các hành vi mà gây nhầm lẫn cho khách hàng.
Hoặc là các hành vi lừa dối khách hàng gây hậu quả nghiêm trọng thì có thể bị xử lý cải tạo không giam giữ.
Hoặc phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Trường hợp thứ hai là trong trường hợp mà Seven Em.
Không xuất trình được những cái hợp đồng gia công với nước ngoài.
Tức là 7M đã mua số lượng hàng hóa đó từ một công ty A nào đó ở Trung Quốc.
Và sau đó cắt mác và dính mác Seven vào.
Để như vậy thì đã có dấu hiệu của tội sản xuất và kinh doanh hàng giả.
Như vậy có thể thấy, pháp luật hiện hành đã có những quy định cụ thể, rõ ràng về tội lừa dối khách hàng.
Để bảo đảm tính nghiêm minh của pháp luật cũng như bảo vệ quyền lợi chính đáng của người tiêu dùng.
Thiết nghĩ cơ quan chức năng cần có những biện pháp xử lý kiên quyết đối với những đối tượng, doanh nghiệp phạm tội.
Và thương hiệu thời trang 7am lừa dối khách hàng như thế nào? Hình thức xử lý ra sao?
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị, với địa thế nằm ở vùng rốn lũ của hạ du sông Thu Bồn và Vu Gia.
Những năm gần đây thì thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đều phải chịu tác động của bão lũ.
Trong khi đó thì các ngôi nhà, các điểm di tích tại khu phố cổ, di sản văn hóa thế giới.
Có tuổi đời đã hàng trăm năm tuổi, với chủ yếu là các cấu kiện bằng gỗ.
Bởi vậy mà việc triển khai các giải pháp bảo vệ di tích là một nhiệm vụ hết sức quan trọng được thành phố Hội An đặt ra.
Ngôi nhà này đã gần 200 năm tuổi. Đây là một trong số 7 điểm di tích tại khu phố cổ Hội An thuộc diện xuống cấp nghiêm trọng.
Mái ngói, cấu kiện gỗ.

Tuy nhiên chủ nhà chưa có điều kiện để trùng tu sửa chữa.
Do đó, để đảm bảo an toàn cho ngôi nhà mùa mưa bão.
Hàng năm, Trung tâm Quản lý Bảo tồn Di sản Hội An thường xuyên tiến hành kiểm tra, hỗ trợ công tác gia cố.
Các anh bên trung tâm bảo tồn di tích này xuống để kiểm tra, năm nào cũng kiểm tra, có lập biên bản.
Và cũng có cam kết với gia đình và bên trung tâm.
Cần hỗ trợ cái gì thì người ta sẽ xuống hỗ trợ cho mình.
Có thể là nếu mà mình có công thì mình chỉ mượn đồ về.
Chống đỡ, còn không có công thì người ta giúp luôn.
Với tuổi đời hàng trăm năm, cấu kiện gỗ, mái ngói.
Việc xuống cấp của các di tích trong phố cổ là điều tất yếu.
Trung tâm Quản lý Bảo tồn Di sản Hội An cho biết.
Năm 2019 có 36 di tích xuống cấp, trong đó có 7 điểm xuống cấp nặng.
Đối với những cái di tích mà có nhu cầu xin sửa chữa, xin tu bổ.
Thì thành phố cũng đã có ban hành một cơ chế hỗ trợ theo tỷ lệ nhất định.
Thường thường là nhà nước hỗ trợ từ 40 đến 75%.
Cái giá trị mà di tích cần tu bổ.
Tuy nhiên, một vấn đề vướng mắc trong công tác hỗ trợ tu sửa đối với một số di tích đã xuống cấp nặng.
Đó là thiếu sự phối hợp từ phía chủ nhà do chưa xác lập được quyền sở hữu.
Ví dụ như đồng sở hữu của nhiều người, nhưng mà một số người mà họ đồng sở hữu đó họ ở xa.
Ở nước ngoài là mọi thứ hoặc là không đồng thuận trong cái việc mà tu bổ.
Quyền lợi nó được chưa công bằng trong gia đình của họ mọi thứ.
Thì họ không đồng thuận trong việc tu bổ.
Thì nhà nước cũng đã mạnh dạn tham mưu tỉnh.
Thì đối với trường hợp mà di tích thực sự nó xuống cấp, thực sự nó nguy hiểm.
Thì bằng một biện pháp có thông báo, đồng thời là xin ý kiến tham mưu của tỉnh.
Để có quyết định đầu tư tu bổ di tích đó, cho dù họ chưa đồng thuận.
Chủ nhà, những người mà có quyền sở hữu sau này họ có nhu cầu họ.
Họ xác lập được, họ lấy ra cái nhà đó, họ xác lập được quyền sử dụng của họ, quyền sở hữu của họ.
Thì họ có trách nhiệm là trả lại cái tiền mà nhà nước hỗ trợ tu bổ trong cái phần đó.
Nhà nước đứng ra tu sửa dù chưa được sự đồng thuận từ phía chủ sở hữu.
Đã được thành phố Hội An triển khai.
Tuy không nhiều, dù đây được xem là biện pháp cuối cùng nhằm bảo đảm an toàn cho di tích.
Tuy nhiên, để bảo tồn một cách bền vững.
Kiến trúc của khu phố cổ Hội An.
Vấn đề quan trọng là sự chung tay của chính quyền và người dân.
Trong đó người dân cần phát huy vai trò chủ động.
Mới đây, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã tổ chức tháng cao điểm tổng kiểm soát.
Đối với các phương tiện kinh doanh vận tải.
Và cũng chỉ sau ít ngày ra quân.
Đã có không ít những vi phạm được xử lý.
Trong đó có khá nhiều những vi phạm tiềm ẩn nguy cơ trực tiếp dẫn đến các vụ tai nạn giao thông.
Vâng, đáng chú ý là có một số hành vi dù người vi phạm đã biết mình sai.
Thế nhưng vẫn cố tình vi phạm.
Những vi phạm đó là gì?
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tập trung xử lý ra sao?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi.
Điều khiển phương tiện từ Hải Dương lên Hà Nội.
Mặc dù đã uống bia nhưng lái xe này vẫn điều khiển phương tiện.
Và khi bị lực lượng chức năng kiểm tra.
Lái xe này đã vi phạm với mức 0,071 mg trên một lít khí thở.
Với vi phạm này, lái xe sẽ bị xử phạt 2,5 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 2 tháng và phương tiện sẽ bị tạm giữ tới 7 ngày.
Còn đây là một trường hợp vi phạm khác.
Lái xe này chở khách theo hợp đồng từ Hải Phòng lên Hà Nội.
Tuy nhiên, khi lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra các giấy tờ liên quan.
Thì lại không có hợp đồng vận chuyển hành khách và không có danh sách hành khách theo quy định.
Đây cũng là một trong những vi phạm liên quan đến phương tiện kinh doanh vận tải.
Đã được lực lượng cảnh sát giao thông liên tục xử lý trong thời gian vừa qua.
Khi kiểm tra thì chúng tôi phát hiện là hợp đồng vận chuyển hành khách bằng xe ô tô của anh.
Thứ nhất là gì? Anh có chỉ đóng dấu.
Có bên đấy nhưng anh không có ngày giờ ngày tháng.
Là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là gì?
Trong danh sách hành khách anh không có bất kể một ai.
Nhưng qua kiểm trên xe thì trên xe anh có khoảng tầm 9 người khách.
Báo với anh cái lỗi này là bị tước giấy phép lái xe đấy nhá, anh nhá. Đấy.
Sau đây chúng tôi sẽ tiến hành lập biên bản theo đúng quy định.
Hôm nay thì cũng một phần là do là em đi từ dưới kia cũng ngay mới lên xe ở gần đây rồi ạ.
Thì là đón đoàn ở gần, rất là gần đây.
Em cũng về thì cũng chưa kịp chuẩn bị.
Thế cái này là anh đón hành khách là ở tại văn phòng hay là tại trên đường mà gần văn phòng? À không, Em đón ở dưới gần văn phòng.
Gần văn phòng ở dưới Hải Phòng này ạ.
Ngoài xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông cũng sẽ tập trung công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trên tuyến.
Khi đang thực hiện nhiệm vụ, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô nhãn hiệu Mazda 3.
biển số ba mươi e chín nghìn ba trăm hai mươi hai
Đang dừng đỗ trên làn xe khẩn cấp có dấu hiệu nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện trên xe có ba đối tượng đang giao dịch hàng có biểu hiện giống ma túy.
Tiếp tục kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên phương tiện 5 bánh heroin và khoảng gần 1 tỷ đồng tiền mặt.
Tham gia đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến cao tốc và tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vận tải hàng cấm, hàng lậu, hàng không có giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc.
Xuất xứ và phòng chống các loại tội phạm khác như ma túy, các phương tiện vận tải hàng không trong danh mục được vận chuyển.
Trong quá trình thực hiện, triển khai và xử lý những hành vi vi phạm thì cũng có một số các trường hợp chống đối.
Và đây cũng là một cái vấn đề nan giải.
Chúng tôi đã có những cái biện pháp và có những cái củng cố chứng cứ khi có những trường hợp vi phạm chống người thi hành.
Chúng tôi sẽ kết hợp với các lực lượng chức năng và các lực lượng trong ngành công an để xử lý nghiêm những hành vi chống đối đối với người thi hành công vụ.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông, sau ít ngày ra quân trên tuyến cao tốc trên cả nước.
Vẫn còn những vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông như việc sử dụng rượu bia, phương tiện chạy quá tốc độ quy định, đi sai phần đường làn đường.
Đáng chú ý, những lỗi vi phạm này xuất phát từ bản thân những người tham gia giao thông.
Qua đây có thể thấy, việc nâng cao ý thức vẫn là một trong những yếu tố kéo giảm tai nạn giao thông.
Đặc biệt là khi những tháng cuối năm, lưu lượng người và phương tiện liên tục tăng trên các tuyến đường trọng điểm.